Phải nói rằng nó có ý nghĩa rất quan trọng, nó giúp chúng ta kết nối những đề trực tuyến.
Thông qua cái việc là nâng cao cái năng lực chuyên môn đối với các nước trên thế giới.
Và đặc biệt là các cái mô hình giáo dục trực tuyến thì nó sẽ có kết quả cao nhất.
Đầu tư cho cái mô hình trường học thông minh thí điểm ở hai quận là quận 1, quận 12.
Là hai cái quận mà chúng tôi đã làm điểm trong việc triển khai đô thị thông minh.
Thì khoảng trên 210 tỷ. Thì đây là những vấn đề mà chúng tôi thấy rằng rất cần thiết.
Tôi mong muốn rằng là trong thời gian tới các sở ngành tiếp tục phát huy cái vấn đề này.
Để triển khai nhanh hơn nữa, mạnh hơn nữa.
Trung tâm điều hành y tế thông minh và giáo dục thông minh góp phần giúp hoàn thiện.
Đề án xây dựng đô thị thông minh của tp hcm, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Và phục vụ người dân doanh nghiệp trong lĩnh vực y tế, giáo dục đào tạo.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp, cướp giật xung quanh khu vực.
Kể từ khi các chung cư.
Tại tuyến đường Phổ Quang, Hồng Hà, phường 9, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đi vào hoạt động.
Đang gây bất an cho các cư dân.
Tại sao nạn trộm cướp lại diễn ra công khai như vậy?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau đây.
Cách đây hơn 3 tháng, một vụ trộm táo bạo với cách ra tay hết sức chuyên nghiệp và liều lĩnh.
Xảy ra tại chung cư cao cấp Orchard Parkview, số 130 132 Hồng Hà, phường 9, quận Phú Nhuận.
Kẻ xấu ngang nhiên vào hầm của chung cư bẻ khóa chạy xe máy PCX ra ngoài.
Khi bảo vệ trực kiểm tra thẻ thì đối tượng này nghiêng xe chui qua barrier tẩu thoát.
Bảo vệ tri hô đuổi theo nhưng không kịp.
Khẩu trang và đeo kính chui vào chung cư và phóng xe đi lên, ăn cắp xe của bà con là bị biển số giả đi lên, đặc biệt là cái đường D này. Thì sau Tết đợt vừa rồi là bản thân tôi đã chứng kiến hai vụ tai nạn, một chị phụ nữ với một người bế con thì đang nghe điện thoại thì có một hai thanh niên đi trên một cái xe cướp và chạy ra cái đường D này. Thứ hai nữa là có một hôm có một chị cũng trạc tuổi như tôi á, đi thì đeo cái túi, thì cũng nhìn trước nhìn sau là bản thân tôi đi từ bên chung cư bên đi về thì nhìn thấy bị giật.
Mà hô cũng không kịp nữa.
Từng là nạn nhân của các đối tượng cướp giật, người đàn ông quốc tịch Hàn Quốc này nhớ lại.
Lúc đó đã hết sức bất ngờ và đã may mắn giành lại được túi xách.
Kể từ đó lúc nào anh cũng ghì chặt chiếc túi trong tay vì sợ Alibaba.
Alibaba là từ anh ám chỉ đối tượng cướp giật.
Hôm đó tôi uống cà phê xong đi ra thì hai bên có hai người kè vào tôi ở giữa.
Rồi giật cái túi nhưng mà tôi giật lại được.
Nó té xong nó quăng xe bỏ chạy.
Từ đó đến nay tôi luôn có cảm giác có các đối tượng quanh đây quan sát cư dân để giật đồ.
Vừa qua, Công an phường 9 quận Phú Nhuận đã xây dựng được quy chế phối hợp.
Với ban quản trị của các chung cư trên địa bàn.
Qua đó thực hiện tốt tuyên truyền đến chung cư, đến từng hộ dân, cảnh sát khu vực.
Thường xuyên gắn kết và quản lý tốt địa bàn nên an ninh dần đi vào ổn định.
Hệ thống camera an ninh cũng rất được phường quan tâm.
Chúng tôi cũng đã triển khai kết hợp với lại các cái khu phố.
Vừa cái là các cái dân vận động từ nhân dân, từ cái hộ dân tự lắp đặt.
Hai nữa là vận động là tổ dân phố là tuyên truyền là các cái hẻm rồi các tuyến đường trọng điểm.
Thường xuyên là xảy ra về cái ùn tắc giao thông, rồi về an ninh trật tự.
Trong công tác phòng chống trộm cắp, cướp giật ở địa bàn.
Tiếp tục là duy trì, là phát động phong trào trong cái thời gian tới.
Ngoài ra, công an phường sẽ tham mưu lên ủy ban để thành lập tổ dân phố.
Ban điều hành để cùng với ban quản trị chung cư tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp tục lan tỏa những hành động đẹp trong đợt cao điểm phòng chống dịch viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Sáng nay ngày 11 tháng 2, tại thành phố Hồ Chí Minh thì nhiều hoạt động giải cứu nông sản đầy ý nghĩa đã được diễn ra.
Trong bối cảnh Trung Quốc tạm ngưng nhập hàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ sáng sớm, tại góc đường An Dương Vương, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, rất đông người đã đến nhận miễn phí.
Những trái dưa hấu bọng nước được xếp trên vỉa hè.
Ai cũng phấn khởi không phải vì được cho tặng mà vì hành động nhỏ nhưng đầy nghĩa tình.
Chị Đỗ Thị Tưởng, người nảy sinh ý định rủ bạn bè cùng nhập hơn 13 tấn dưa hấu từ cánh đồng của bà con nông dân.
Tại Gia Lai để mang về phát miễn phí, cũng chỉ để thùng xốp đơn giản với dòng chữ ủng hộ tùy tâm.
Với chị, chung tay cùng cộng đồng giúp đỡ người dân là một niềm tự hào.
Chị thấy cái chương trình này thì cũng có nhiều người đã làm qua rồi, chị thấy cũng có bổ ích cho người dân.
Và ở trên đó thì theo chị khảo sát qua thì nghe nói là thương lái người ta thu mua có 1.000 đồng ký thôi.
Nhưng mà chị với Phong thì bàn với nhau thì nói là thôi lên trển mua là 3.000 một ký. Vận chuyển về đây nó cũng khoảng.
Tụi chị cho 4 ngàn. Tùy hỷ ai muốn cho nhiêu cho, không cho cũng được.
Số tiền này thì chị cũng để là cho người dân ở trên đó đó, hỗ trợ cho người ta.
Rồi xong nữa là tụi chị sắp đi một chuyến nữa là về Ba Tri.
Chung tay để góp sức cho ủng hộ cho người dân, người ta trồng nó trồng được thành quả như vậy mà bán không được là tại vì do có dịch cúm đó em.
Bây giờ thôi mọi người cũng là tình thương mến thương đi, giúp cho người nông dân họ có đồng lời chút xíu, hoặc là cũng lỗ ít ít thôi.
Còn tại góc đường Nguyễn Thị Thập, Nguyễn Văn Linh, quận 7, hàng chục tấn dưa hấu cũng được chuyển về trong đêm trong chiến dịch giải cứu dưa hấu Thanh Long cho bà con nông dân.
Trong bối cảnh thương lái chỉ nhập khoảng 1.000 đồng một kg thì giá mua 4.000 đồng một kg tại vườn đã giúp người dân có lời dù chỉ là phần nhỏ.
Đây là mong muốn của Thiên Hòa có thể được tiếp tục đồng hành cùng với những người dân Việt, những người nông dân cũng như rất nhiều những cái lĩnh vực khác.
Mà khi chúng ta gặp khó khăn thì chúng ta có thể, doanh nghiệp có thể hỗ trợ một phần công sức và có thể chung tay vì chính những người đồng bào cũng như chung tay vì đất nước, vì xã hội.
Thì chúng tôi mong muốn rằng là chúng tôi có nhiều cơ hội để có thể làm được nhiều hơn nữa những hoạt động như thế này hơn.
Mặc dù là nhỏ nhưng có thể góp phần lan tỏa được cái tinh thần tương thân tương ái, người Việt giúp đỡ người Việt trong cả cộng đồng, trong cả đất nước của chúng ta trong những giai đoạn khó khăn này.
Phần của mình, phần dưa hấu bị tồn đọng khi mà không có nhập qua Trung Quốc được thì nó bị tồn đọng ở Việt Nam.
Em thấy nhiều người ở trên mạng người ta cũng chia sẻ giúp đỡ những người nông dân này, muốn nhân rộng cái hình ảnh này để mọi người chung tay giúp đỡ những người nông dân trong những cái hoàn cảnh này.
Hiện cộng đồng khắp nơi trên cả nước, từ cá nhân đến tổ chức, hệ thống siêu thị đang cùng chung tay giải cứu nông sản sau những ngày xuất khẩu đi Trung Quốc bị đình trệ.
Đây là hành động nhân văn và cần được nhân rộng.
Song cũng là bài học trong việc tìm kiếm đầu.
Ra của sản phẩm nông nghiệp Việt Nam đừng chỉ phụ thuộc vào một thị trường nhất định.